Cao các bạn trẻ khi đi khám phá cần trang bị những kỹ năng cần thiết để đảm bảo sự an toàn của mình.